ngay sau lễ khai giảng thứ trưởng nguyễn văn thành trực tiếp đứng lớp giảng chuyên đề áp dụng khoa học tư duy trong hệ thống công tác kiểm tra giám sát thích ứng với bối cảnh hiện nay

quá trình điều tra phải đảm bảo yêu cầu về nghiệp vụ pháp luật tạo đồng thuận trong dư luận

đã có buổi làm việc và trao quyết định khen thưởng của bộ trưởng bộ công an cho các tỉnh thành để xử lý đúng người đúng tội
đã có buổi làm việc và trao quyết định khen thưởng của bộ trưởng bộ công an cho các tỉnh thành để xử lý đúng người đúng tội

đã có buổi làm việc và trao quyết định khen thưởng của bộ công an cho các tỉnh thành